Ngày hôm nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận Gò Vấp đã phong tỏa một đoạn đường Nguyễn Oanh.
Hạn chế phương tiện qua lại để tổ chức khám xét tầng 8 tòa nhà Mộc Gia, số 238 242 Nguyễn Oanh.
Phường 17, quận Gò Vấp là trụ sở chính của công ty F88, công ty tài chính chuyên cho vay với quy mô lớn.
Việc khám xét nhằm phục vụ quá trình điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo ghi nhận, các khu vực ra vào tòa nhà nói trên đã bị lực lượng chức năng phong tỏa để phục vụ công tác khám xét.
F88 đã thuê tầng 7 và 8 của tòa nhà nói trên để đặt trụ sở vào đầu năm 2000.
Công ty F88 chuyên cho vay tiền, có hàng trăm nhân viên tham gia hồi nợ và trong thời gian qua thì đã bị dư luận phản ánh gây nhiều bức xúc. Công ty F.
Được thành lập vào năm 2013, tự nhận là đơn vị cung cấp dịch vụ tài chính cá nhân cầm đồ có quy mô và tốc độ phát triển nhanh nhất tại Việt Nam.
Công ty có 830 chi nhánh trên toàn quốc.
Và thời gian gần đây thì Bộ Công an và Công an các tỉnh thành liên tục triệt phá các đường dây thu hồi nợ kiểu xã hội đen.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ đối tượng Lưu Hoàng Ân, sinh năm 1986, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Là nghi phạm tạt acid làm một người phụ nữ tử vong trên địa bàn thành phố Dĩ An của tỉnh Bình Dương.
Theo thông tin ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước với một phụ nữ trú tại phường Tân Đông Hiệp, thị xã Dĩ An.
Cho rằng người này có lời lẽ xúc phạm bạn gái của mình.
Đối tượng Ân đã chuẩn bị acid để tìm nạn nhân rồi giải quyết mâu thuẫn.
Đến khoảng 20 h 30 phút ngày 25 tháng 2, khi thấy người phụ nữ này đang điều khiển xe gắn máy.
Lưu thông trên đường Vũng Việt, phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An.
Thì Ân đi xe máy Exciter tay cầm ca nhựa đi ngược chiều và hất chất lỏng nghi là dung dịch acid vào mặt người phụ nữ rồi tẩu thoát.
Nạn nhân được sơ cứu và chuyển đến bệnh viện để điều trị nhưng đã tử vong ngay sau đó.
Sau khi gây án, Ân đã bán xe máy và lẩn trốn qua nhiều tỉnh thành.
Ngày bốn tháng 3, lực lượng phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh, công an thị thành phố Dĩ An.
Công an tỉnh Bình Dương, Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa và Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đã phát hiện bắt giữ đối tượng Ân tại thành phố Nha Trang và di lý về Bình Dương để tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Đỗ Thị Yến Phương và Phạm Ngọc Thùy, nhân viên xét nghiệm sinh học phân tử thuộc khoa xét nghiệm.
Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tội.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản xảy ra tại khoa xét nghiệm Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ.
Từ năm 2017 đến năm 2021, hai bị can đã có hành vi kê khống nhu cầu sử dụng hóa chất tách chiết.
Kit xét nghiệm viêm gan B.

Theo các gói thầu được tổ chức đấu thầu rộng rãi và trúng thầu trước đó.
Cụ thể, câu kết với nhân viên công ty Việt Á làm khống hóa hàng hóa, bao bì nhãn mác giống hàng thật nhưng bên trong là nước lọc.
Thủ tục để bộ phận mua sắm trình ban giám đốc Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ thanh toán đầy đủ giá trị lô hàng, trong đó có hàng khống.
Sau đó đề nghị công ty Việt Á chia lại giá trị hàng khống đã thanh toán cho hai bị can để chiếm đoạt tiền của Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ với số tiền khoảng 800 triệu đồng.
Công an huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk đã bàn giao đối tượng Phan Thành Hiếu, 30 tuổi, trú tại phường 1 thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.

Khi thấy chùa Kim Quang ở xã Phú Xuân, huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk đăng tải bài viết kêu gọi Phật tử ủng hộ tiền để xây chùa, thì Hiếu đã nhắn tin xin được ủng hộ 70 triệu đồng.
Tuy nhiên sau đó thì Hiếu đã rút sạch tiền trong tài khoản của nhà chùa này.
Với thủ đoạn tương tự, Hiếu còn nhắn tin đến những người bán hàng online và nói mình muốn đặt cọc tiền để mua hàng rồi chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu, cơ quan công an đã làm rõ từ đầu năm 2018 đến nay thì Hiếu đã lừa đảo chiếm đoạt của rất nhiều bị hại ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Với tổng số tiền là hơn 2 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ thuyền chở khách lật trên sông Đồng Nai khiến 12 người rơi xuống sông, trong đó thì có một phụ nữ tử vong.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can Nguyễn Trường Trinh, 28 tuổi, trú tại phường Long Bình.
Trú tại phường Long Bình Tân để điều tra về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy.
Theo điều tra ban đầu, vào lúc 8 giờ 50 phút sáng ngày 5 tháng 2, thuyền chở khách ký hiệu DN 1228 do thuyền trưởng Nguyễn Trường Trinh, 28 tuổi.
Trú tại phường Long Bình Tân điều khiển, chở theo 12 người hướng từ chùa Phước Long thuộc địa bàn Cù Lao Ba Sang, thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh đến bến Đò Xưa, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa để trả khách.
Khi đến km 31 + 600 trên sông Đồng Nai, Trinh điều khiển thuyền băng ngang.
Từ phải sang trái rồi va chạm với xà lan chở container số đăng ký VL 15108 do thuyền trưởng Trần Thanh Tâm quê thành phố Cần Thơ điều khiển.
Cú va chạm mạnh khiến thuyền DN 1228 lật nghiêng bên trái và chìm xuống sông Đồng Nai.
Toàn bộ người trên thuyền rơi xuống sông, trong đó chị Nguyễn Thị Hương tử vong do đuối nước.
Trên đường đưa ba con tới trường thì chiếc xe máy do người mẹ điều khiển không may xảy ra va chạm.
Với xe tải, hậu quả làm ba người tử vong.
Vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trên vừa xảy ra vào khoảng 7 giờ sáng ngày hôm nay mùng 6 tháng 3 trên tỉnh lộ 542E qua xã Hưng Trung, huyện Hưng Nguyên của tỉnh Nghệ An.
Theo đó, vào thời điểm trên thì một người phụ nữ điều khiển xe máy chở ba em nhỏ trên đường từ nhà đến trường theo tỉnh lộ 542E.
Khi đến đoạn đường trên thì xảy ra va chạm với xe tải chở đất biển kiểm soát 14 C.
Chiếc xe máy cùng những người trên xe máy bị cuốn vào gầm xe tải.
Hậu quả ba người tử vong tại chỗ, một người được đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Được biết cả bốn nạn nhân là người trong một gia đình, ba người tử vong bao gồm mẹ và hai con nhỏ.
Tất cả các nạn nhân đều là người địa phương.
Văn Bàn là huyện có nguồn tài nguyên khoáng sản phong phú và trữ lượng lớn nhất của tỉnh Lào Cai.
Đó là mỏ sắt Quý Sa với trữ lượng thứ nhì toàn quốc ước tính là.
120 triệu tấn, mỏ apatit, mỏ vàng, quặng fenspat, mỏ đất và vật liệu xây dựng rải rác ở một số nơi.
Để ngăn chặn tình trạng xe quá tải, quá khổ bùng phát trở lại sau đợt cao điểm kiểm tra, xử lý.
Công an huyện Văn Bàn của tỉnh Lào Cai vẫn tiếp tục thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Để chấm dứt tình trạng xe quá tải quá khổ hoạt động trên địa bàn.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Địa phận huyện Văn Bàn.
Đội cảnh sát giao thông công an huyện vẫn thường xuyên thành lập các chốt như thế này trên các tuyến đường.
Để tăng cường kiểm tra đối với các phương tiện vận tải.
Phần lớn các lái xe đã hiểu và nhận thức được việc thực hiện nghiêm quy định về chở hàng hóa.
Không cơi nới thành thùng, không quá tải trọng.
Tôi lái xe thuê. Thế bây giờ cả các doanh nghiệp vừa rồi đấy cũng yêu cầu là chạy đủ tải và xuất hàng đúng theo tải trọng, theo đăng kiểm. Ngoài hai nữa là cũng vừa rồi các ban ngành cảnh sát giao thông ấy kiểm tra, cũng cả thanh tra giao thông ấy.
Tăng cường làm rất là nhiều nên là bọn tôi có dám đi quá tải đâu.
Nên là anh em lái xe thuê thì doanh nghiệp bảo chở đúng tải là bọn tôi là chở đúng tải thôi.
Mức phạt bây giờ thì cao lắm, bây giờ xe chúng tôi chỉ chở đủ tải thôi, không chở quá.
Các anh công an cũng thường tra kiểm tra và nhắc nhở chúng tôi tuân thủ theo pháp luật của nhà nước quy định.
Hoạt động vận tải trên các tuyến giao thông huyện Văn Bàn.
Đã có chuyển biến tích cực về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Số xe quá khổ, quá tải đã giảm đáng kể so với thời gian trước khi thực hiện cao điểm.
Công an huyện Văn Bàn thời gian qua đã ký cam kết với 8 đơn vị kinh doanh vận tải.
Và 43 lái xe không vi phạm về tải trọng, cơi nới kích thước thành thùng xe.
Tuy nhiên, từ ngày 15 tháng 12 năm 2022 cho đến nay, đơn vị vẫn phát hiện và xử lý 9 trường hợp vi phạm.
Tước 2 giấy phép lái xe, 4 phủ hiệu.
Chúng tôi cũng đã.
Vận dụng linh hoạt, bố trí sắp xếp thời gian lực lượng.
Để đảm bảo khép kín thời gian, khép kín địa bàn tuần tra kiểm soát.
Đội cảnh sát giao thông cũng tổ chức tuyên truyền vận động các tổ chức.
Các cá nhân, các doanh nghiệp có phương tiện vận tải là cam kết.
Không để lái xe tái diễn tình trạng xe cơi nới quá tải đi qua hoạt động trên địa bàn.
Xe quá khổ quá tải từ lâu trở thành vấn nạn.
Ở nhiều địa phương không chỉ làm hư hỏng kết cấu hạ tầng giao thông.
Mà còn tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Để duy trì kết quả bền vững, bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng.
Kiên quyết xử lý đối với các trường hợp cố tình vi phạm.
Cần sự tự giác chấp hành của mỗi doanh nghiệp, đơn vị và lái xe.
Hai đối tượng Đinh Thanh Trực và Thiều Văn Lai.
Vừa bị công an huyện An Phú của tỉnh An Giang tạm giữ để điều tra xác minh.
Làm rõ hành vi vận chuyển trái phép khoảng 18,6 kg ma túy từ Campuchia về Việt Nam.
Trước đó khi bị phát hiện và truy đuổi thì các đối tượng đã ném bỏ hai túi bên trong.
Có 17 gói màu vàng và màu xanh rồi tiếp tục bỏ chạy.
Số hàng hóa trên đã bị thu giữ.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày thì hai đối tượng Trực và Lai bị phát hiện.
Và được mời về trụ sở làm việc.
Bước đầu thì Trực khai nhận hai túi xách chứa 17 bọc ni lông ném xuống đường.
Bị công an thu giữ là ma túy do nhóm của Trực vận chuyển từ Campuchia về Việt Nam.
Qua giám định sơ bộ thì 17 gói màu vàng và màu xanh trong hai giỏ sách trên là ma túy.
Với tổng trọng lượng là khoảng 18,6 kg.
Vũ Đình Sang trú tại thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng cầm đầu băng nhóm gây dối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ.
Tại phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa vào đêm ngày ba tháng 2.
Đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đầu thú.
Vào đêm ngày 3 tháng 2 thì Sang cầm đầu một nhóm khoảng
Đối tượng mang theo kiếm, dao tự chế, súng chuẩn bị đánh nhau với nhóm của Vũ Hoàng Đức Huy.
Tại phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Thì bị lực lượng tuần tra công an phường Tân Biên phát hiện ngăn chặn.
Sang đã hô hào kích động đồng bọn dùng kiếm, dao tự chế, súng chống trả.
Đập phá xe mô tô của lực lượng tuần tra, buộc lực lượng này phải nổ súng và xịt hơi cay chấn áp.
Qua sàng lọc truy xét, công an tp Biên Hòa đã bắt được 14 đối tượng liên quan.
Thu giữ 4 vỏ đạn, 4 khẩu súng cùng nhiều điện thoại di động.
Đối tượng Sang cùng một số tên đồng bọn đã nhanh chân bỏ trốn.
Công an thành phố Biên Hòa đã triển khai nhiều tổ trinh sát xác minh.
Truy bắt giáo diết, đồng thời vận động Sang ra đầu thú.
Hối hận về hành vi của mình đã làm và không biết và biết không thể trốn thoát.
Sang đã ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ hai nghi phạm.
Trong vụ xông vào ngân hàng Sacombank.
Trên đường Phạm Thế Hiển, quận 8.
Nghi để cướp tài sản xảy ra vào chiều ngày hôm qua.
Hai đối tượng là Trương Minh Thiện và Trương Vĩnh Sương.
Cùng sinh năm 1989, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan công an các đối tượng khai nhận do thiếu nợ.
Nên bàn bạc cùng nhau đi cướp ngân hàng.
Hiện công an quận 8 tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan.
Truy bắt đối tượng còn lại, đồng thời củng cố hồ sơ điều tra.
Xử lý theo quy định.
Trước đó khoảng 15 h ngày 3 tháng 3 năm 2000.
Ba đối tượng đi trên hai xe gắn máy đến một ngân hàng.
Trên đường Phạm Thế Hiển, phường 7, quận 8.
Dùng một vật có hình dạng súng yêu cầu nhân viên ngân hàng đưa tiền.
Tuy nhiên, khi chưa lấy được tiền.
Thì hai đối tượng đã chạy ra ngoài cùng đồng bọn tẩu thoát.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Phú của tỉnh An Giang.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam Nguyễn Hữu Đức.
Sinh năm 1990, trú tại thành phố Châu Đốc.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Đức là đối tượng nghiện ma túy.
Từng có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Theo kết quả điều tra khoảng h 30 phút ngày 20 tháng 1 năm 2000.
Sau khi sử dụng ma túy xong thì Bứt Đức mang theo dao lam.
Rồi thuê xe ôm trở đến thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Tìm tài sản lấy trộm.
Khi đến nhà bà Dương Thị Thử có tổ chức đám cưới.
Đức phát hiện mọi người đến dự đám cưới đã đi ngủ.
Nhưng cửa nhà không đóng.
Đức đột nhập vào trong nhà lấy trộm hai sợi dây chuyền vàng.
Bốn nhẫn vàng, hai điện thoại di động và trên 1,6 triệu đồng tiền mặt.
Của các con bà Thử.
Tổng trị giá tài sản trên 65 triệu đồng.
Sau khi trộm được tài sản, Đức lên xe chạy ra đến đầu hẻm.
Thì bị lực lượng công an thị trấn Long Bình.
Phối hợp với người dân địa phương chặn bắt.
Cũng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Nghiện game online Lê Văn Lộc, sinh năm 2001.
Quê tại thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Đã tìm hiểu cách làm giả thẻ cào điện thoại.
Để có thẻ điện thoại nạp vào tài khoản chơi game.
Đối tượng vừa bị công an huyện Yên Lạc của tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ.
Khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của Lộc là sử dụng thẻ cào điện thoại.
Của nhà mạng Viettel có mệnh giá 100.000 đồng.
Đã qua sử dụng, dán lại lớp phủ tráng bạc của mã số thẻ cào.
Rồi đến các đại lý cửa hàng tạp hóa hỏi mua thẻ cào điện thoại.
Của nhà mạng Viettel mệnh giá 100.000 đồng với số lượng lớn.
Lộc yêu cầu các chủ cửa hàng cắt rời từng thẻ cào điện thoại.
Để lợi dụng sơ hở, tìm cách tráo đổi thẻ cào điện thoại giả mà Lộc mang theo.
Sau khi đã tráo đổi thành công, Lộc giả vờ yêu cầu chủ cửa hàng.
Giảm giá bán thẻ cào điện thoại.
Khi chủ cửa hàng không đồng ý, Lộc bỏ đi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lạc đã thu giữ của Lộc.
Khoảng 300 thẻ cào điện thoại Viettel có mệnh giá 100 đồng.
Và gần 17 triệu đồng.
Bước đầu Lộc khai nhận trong tháng 2 năm hai nghìn.
Đối tượng đã tiến hành lừa đảo ở nhiều cửa hàng trên địa bàn tỉnh Hòa Bình và tỉnh Vĩnh Phúc. Game online cũng đã lâu rồi. Bây giờ tôi mới biết là chơi game online là có hại cho bản thân.
Dùng hung khí để giải quyết mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu.
Hai nhóm đã bị công an huyện Xuân Lộc của tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Đối tượng Trần Công Bình, 40 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai và Phạm Công Thiện, 38 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát đánh nhau.
Tại một quán nhậu thuộc ấp 3 xã Xuân Hưng nhưng được mọi người can ngăn.
Sau đó Bình đã rủ 7 đối tượng mang theo hung khí gồm dao dựa.
Dao tự chế, kiếm, gạch đá đến nhà Thiện để trả thù.
Thấy Thiện đang ngồi nhậu tại hiên trước nhà cùng 6 người bạn.
Hai bên đã lao vào đánh nhau gây mất an ninh trật tự công cộng.
Vào cuộc điều tra thì công an đã bắt giữ được 8 đối tượng.
Và đang truy bắt số đối tượng còn lại để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tình trạng thanh thiếu niên sử dụng hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Hoặc đơn thuần chỉ là thể hiện sự ngông cuồng.
Coi thường pháp luật đang có diễn biến hết sức phức tạp.
Không chỉ với vụ việc tại Nghệ An vừa rồi, trước thực trạng đáng báo động về trẻ hóa tội phạm.
Cơ quan chức năng khuyến cáo các bậc phụ huynh cần quan tâm sát sao.
Kịp thời nhắc nhở con em mình, phối hợp chặt chẽ với nhà trường.
Và các lực lượng.
Chức năng có biện pháp giáo dục, quản lý các em, tránh những hậu quả đáng tiếc.
Phản ánh sau của phóng viên thời sự tại ANTV Bạc Liêu.
Bảy đối tượng này có tuổi đời từ 17 đến 21.
Chỉ vì nghĩ rằng bị hai thanh niên chạy xe máy ngang qua nhìn đều khi đang nhậu.
Mà nhóm thanh niên này đã vác mã tấu đuổi theo chém hai nạn nhân gục tại chỗ.
Ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Và tạm giữ hình sự đối với các đối tượng trên để điều tra làm rõ.
Về hành vi giết người.
Còn đây là Ngô Thái Thi, sinh năm 2007, trú thành phố Bạc Liêu.
Mặc dù tuổi đời còn rất trẻ nhưng lại có thói hành xử côn đồ.
Cụ thể, khi nghe tin một người chị chơi thân bị người đàn ông hàng xóm có hành vi sàm sỡ.
Thi đã rủ thêm hai người bạn mang theo dao tự chế chém liên tiếp vào phần cổ.
Khiến người đàn ông bị thương tích nặng.
Công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can nhưng cho tại ngoại.
Tuy nhiên, trong quá trình tại ngoại với bản chất côn đồ.
Thì tiếp tục có hành vi đánh người gây thương tích.
Hiện đối tượng đã bị bắt tạm giam để xử lý nghiêm trước pháp luật. Bản thân em lúc đó là thiếu suy nghĩ, em bực tức mới.
Đây là hai trong số những vụ án trong thời gian gần đây.
Mà các đối tượng phạm tội đều còn quá trẻ.
Ở độ tuổi này, suy nghĩ và hành động của các em vẫn còn bồng bột, thiếu kiềm chế.
Nhưng do đa phần bỏ học từ sớm lại không được sự quan tâm, chăm sóc, dạy dỗ kịp thời từ phía gia đình.
Nên thường xuyên tụ tập ăn chơi lêu lỏng, thích thể hiện, hành xử theo kiểu côn đồ.
Dẫn đến những hành vi phạm tội với mức độ ngày càng nguy hiểm và manh động.
Để lại nhiều hậu quả nặng nề cho bản thân, gia đình và xã hội.
Thời gian gần đây thì cái tình hình thanh thiếu niên vi phạm pháp luật có chiều hướng gia tăng.
Cả về số vụ và số đối tượng, tính chất mức độ ngày càng manh động, liều lĩnh.
Các đối tượng sử dụng hung khí nguy hiểm như là dao, mã tấu tự chế.
Để xâm hại đến tính mạng, sức khỏe của người khác, gây dư luận bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Làm ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Qua điều tra truy xét một số vụ án thì nhận thấy các đối tượng gây án.
Độ tuổi từ 14 18, đa phần là bỏ học hoặc là không được học hành.
Thiếu sự quản lý, giám sát giáo dục từ phía gia đình, thường xuyên tụ tập ăn chơi lêu lổng.
Cá biệt là có trường hợp là sử dụng trái phép chất ma túy, tàng trữ các loại vũ khí thô sơ như là dao kiếm mã tấu.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn những vụ phạm pháp hình sự trong thanh thiếu niên.
Công an toàn tỉnh Bạc Liêu cũng tăng cường công tác quản lý chặt địa bàn.
Nhất là những nhóm thanh thiếu niên thường xuyên tụ tập.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Qua đó đã kịp thời ngăn chặn, không để hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Điển hình là công an thị xã Giá Rai đã kịp thời phát hiện và ngăn chặn 30 thanh thiếu niên.
Mang theo hung khí các loại chuẩn bị đánh nhau.
Nguyên nhân dẫn đến các đối tượng có hành vi manh động trên.
Cũng là do mâu thuẫn trong lúc đá bóng dẫn đến cự cãi.
Đặc biệt trong số 30 thanh thiếu niên này.
Có những người không liên quan đến vụ mâu thuẫn trên.
Thậm chí không quen biết những người còn lại.
Nhưng vẫn sẵn sàng nhập cuộc để thể hiện. Đối với các đối tượng mà chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự thì chúng tôi chỉ đạo lập hồ sơ giáo dục tại xã phường thị trấn.
để kịp thời phòng ngừa
Cảnh giác phòng ngừa của quần chúng nhân dân. Để kịp thời phòng ngừa, kéo giảm tội phạm vị thành niên trên địa bàn tỉnh.
Trong thời gian tới.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Thiết nghĩ cần có sự chung tay từ phía gia đình.
Nhà trường và xã hội.
Trong quản lý giáo dục con em của mình.
Nhằm hạn chế những hậu quả đau lòng có thể xảy ra.
Góp phần bảo đảm tình hình an ninh trật tự.
ngay tại cơ sở